Tại Hà Nam, dịch tả lợn châu Phi cũng đang diễn biến phức tạp, chưa có dấu hiệu giảm.
Những ngày gần đây, trung bình mỗi ngày toàn tỉnh phải tiêu hủy từ 700 đến 800 con lợn do tả lợn châu Phi.
Toàn tỉnh Hà Nam đã sử dụng hơn 41.400 lít hóa chất và gần 2.300 tấn vôi bột để tiêu độc khử trùng chuồng trại, môi trường vùng dịch.
Các hộ chăn nuôi cùng với ngành nông nghiệp và các đơn vị liên quan của tỉnh Hà Nam đang tích cực triển khai đồng bộ các giải pháp phòng chống dịch.
Cùng với việc đẩy mạnh tuyên truyền để các hộ chăn nuôi chủ động phòng dịch, tỉnh Hà Nam đã áp dụng công khai và minh bạch cơ chế hỗ trợ tiêu hủy lợn bệnh theo quy định, góp phần giảm thiệt hại về kinh tế, ổn định tình hình phát triển chăn nuôi.